Ở khu vực. Trong ngày hôm nay 25 tháng 6 đã hoàn thành việc cung cấp nhu yếu phẩm cho các hộ dân tại các thôn phong tỏa.
Chủ tịch UBND thành phố yêu cầu các lực lượng chức năng phải tăng cường tại các nhà máy, khu công nghiệp trong thời gian chưa có kết quả xét nghiệm.
Yêu cầu toàn huyện Vĩnh Bảo thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố cũng yêu cầu khôi phục lại các tổ kiểm soát dịch bệnh tại các xã trên địa bàn thành phố trong 7 ngày kể từ ngày 26 tháng 6, hoạt động có kinh phí hỗ trợ.
Để đảm bảo phòng chống dịch thì tại các chốt kiểm dịch, việc khai báo y tế và đo thân nhiệt được triển khai vô cùng chặt chẽ trên từng trường hợp.
Tuy nhiên, với lưu lượng lớn, trung bình mỗi ngày khoảng 18.200 lượt phương tiện với 31.000 lượt người tại các chốt phòng dịch đường bộ của thành phố Đà Nẵng.
Ở một số thời điểm đã xảy ra tình trạng quá tải, ùn tắc cục bộ, buộc lực lượng trực chốt phải hoạt động hết công suất dưới thời tiết oi bức của mùa hè.
Cửa ô Hòa Phước là chốt trọng điểm đón đầu các phương tiện từ phía Nam vào thành phố.
Để thuận tiện, chốt phân thành hai luồng, một bên dành cho người đã khai báo y tế online, chỉ cần quét mã vạch, và lối bên cạnh dành cho trường hợp chưa khai báo y tế.
Tại mỗi chốt, lực lượng cảnh sát giao thông được bố trí điều tiết, phân luồng từ xa. Mỗi lượt như vậy sẽ có từ 5 đến 10 phương tiện được di chuyển vào khai báo y tế.
Anh mất khoảng cỡ nửa tiếng và nói chung là khai báo thì tương đối đơn giản và mình cảm giác mình an toàn hơn, mình đi ra đi vào an toàn hơn. Nhờ có khai báo online đây nên cái thời gian vô đây thì cũng nhanh thôi.
Thực tế ghi nhận tại một số thời điểm có xảy ra tình trạng ùn tắc cục bộ. Nguyên nhân là do các tài xế và hành khách không thực hiện khai báo y tế online trước đó, đến chốt mới bắt đầu thực hiện nên mất rất nhiều thời gian.
Nhiều phương tiện phải xếp hàng đợi chờ hàng giờ mới có thể thông chốt.
Nếu mà để cho dừng mà.
Lâu quá là tài xế họ sẽ xuống xe hỏi.
Nên là bộ phận hướng dẫn là phòng đã hướng dẫn một cái mã vạch là đem vào để phía trước.
Nếu mà đông quá là tài xế tự xuống đó dùng điện thoại thông minh để là khai báo trước.
Khi đó là khi nào qua chốt là chỉ có tài xế chỉ cầm điện thoại thông minh đó và chạy vào bộ phận y tế.
Như thế nó giảm bớt cái lượng cho giảm bớt quá tải cho bộ phận y tế là khi tập trung đông người.
Sau sự việc tài xế dương tính lọt vào thành phố làm bùng phát dịch.
Chính quyền Đà Nẵng đã bổ sung thêm lực lượng, phương tiện, điều kiện làm việc tại mỗi chốt.
Mỗi chốt hiện có khoảng 20 người tham gia làm nhiệm vụ.
Như vậy, số lượng người đã tăng gấp 2 lần so với trước đây, đáp ứng yêu cầu siết chặt phòng dịch.
Lực lượng ở chốt luôn luôn kiểm soát và lưu ý quan tâm tới tất cả các đối tượng.
Mà di chuyển xuất phát từ các cái vùng dịch được cái website của Bộ Y tế thông báo ở trên cái hệ thống.
Đối với lại các đối tượng người lái xe ở tất cả các vùng dịch mà vận chuyển hàng hóa vào trong thành phố.
Thì lực lượng tại chốt kiểm soát và yêu cầu kê khai theo quy định.
Bắt đầu từ ngày 23 tháng 6, Sở Giao thông Vận tải Đà Nẵng yêu cầu đối với người và phương tiện.
Từ vùng dịch được Bộ Y tế công bố thì không được vào thành phố, toàn bộ phải quay đầu.
Đồng thời không làm thủ tục cho xe xuất bến đối với các phương tiện đăng ký tuyến đến các địa phương.
Có ca mắc Covid-19.
Tin an ninh trật tự đáng chú ý, Bộ Công an đang chỉ đạo cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đấu tranh chuyên án triệt phá đường dây sản xuất buôn bán sách giáo khoa giả trên địa bàn Hà Nội.
Và các tỉnh thành phố phía Bắc.
Trong các ngày từ 18 đến 22 tháng 6 năm 2021, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã phối hợp.
Với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Và nhà xuất bản Giáo dục tiến hành bắt quả tang các đối tượng tham gia in ấn, gia công, tiêu thụ sách giả.
Tại xưởng in sách số 297 đường Vĩnh Hưng, quận Hoàng Mai, Hà Nội. Các xưởng gia công sách giả.
Tại số 315 đường Vĩnh Hưng, quận Hoàng Mai, Hà Nội và thôn Viêm Khê, xã Hợp Tiến, huyện Mỹ Đức, Hà Nội.
Của công ty cổ phần In và Văn hóa Truyền thông Hà Nội, trụ sở công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại.
Và sản xuất Phú Hưng Phát tại số 14 ngõ 197 Hoàng Mai, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Khám xét khẩn cấp hơn 50 địa điểm của đường dây sản xuất và tiêu thụ các loại sách giáo khoa giả.
Trên địa bàn các tỉnh thành phố gồm Hà Nội, Bắc Ninh, Bắc Giang, Nam Định, Vĩnh Phúc, Thái Nguyên, Thanh Hóa.
Mở rộng điều tra, ngày 23 tháng 6 năm 2021, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an ra quyết định khởi tố vụ án.
Sản xuất, buôn bán hàng giả xảy ra tại Công ty Cổ phần In và Văn hóa Truyền thông Hà Nội.
Công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và sản xuất Phú Hưng Phát và các đơn vị có liên quan, khởi tố, bắt tạm giam, khám xét đối với 7 bị can.
Cao Thị Minh Thuận, sinh năm 1979, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và sản xuất Phú Hưng Phát.
Chủ các nhà sách Minh Thuận, 358 Nguyễn Trãi, Hà Nội. 2.
Hoàng Mạnh Chiến, sinh năm 1982, giám đốc Công ty Cổ phần In và Văn hóa Truyền thông Hà Nội.
Nguyễn Mạnh Hà, sinh năm 1972, Phó Giám đốc Công ty Cổ phần In và Văn hóa Truyền thông.
Hoàng Thị Ánh Vân, sinh năm 1983, kế toán trưởng Công ty Cổ phần In và Văn hóa Truyền thông Hà Nội. 5.
Nguyễn Đức Khương, sinh năm 1980, chủ xưởng gia công sách, Công ty Cổ phần In và Văn hóa Truyền thông Hà Nội.
Đỗ Đức Thắng, sinh năm 1972, nhân viên thiết kế đồ họa, Công ty Cổ phần In và Văn hóa Truyền thông Hà Nội.
bảy nguyễn hữu trung sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi nhân viên công ty cổ phần in và văn hóa truyền thông hà nội
Công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và sản xuất Phú Hưng Phát.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, ngày 24 tháng 3 năm 2021.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định, lệnh đúng quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tạm giữ nhiều vật chứng trong vụ án.
Cụ thể là hơn 3,2 triệu quyển sách giáo khoa giả các loại của nhà xuất bản Giáo dục.
Ba hệ thống dây chuyền máy in offset, nhiều máy gia công sách giả.
Hơn 1,5 triệu tem giả của nhà xuất bản Giáo dục và nhà xuất bản khác.
Năm xe ô tô tải và nhiều máy móc, công cụ dùng để bốc xếp, vận chuyển sách.
Khoảng 20 tỷ đồng từ nguồn thu bất hợp pháp.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung lực lượng điều tra.
Làm rõ hành vi vi phạm của các bị can, mở rộng vụ án, triệt để thu hồi tài sản hưởng lợi bất chính.
Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an thành phố Hải Phòng.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Thùy Anh, sinh năm 1979.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Phù Nội, xã Hùng Sơn, huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cũng liên quan đến tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an huyện An Dương, thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với.
Đối tượng Phạm Thị Hồng Liên, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú.
Tại số 2/42/96 Chợ Hàng, phường Đông Hải, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Lưu Thị Miên, sinh năm 1963, hộ khẩu thường trú tại thôn Do Nha.
Xã Tân Tiến, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho.
cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 692 329 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.